Hôm nay, ngày làm việc thứ 13 của kỳ họp thứ 6, Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục Đại học và dự án Luật Công an Nhân dân.
Buổi sáng, Quốc hội nghe chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình trình bày báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục Đại học.
Sau đó, các đại biểu sẽ thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục Đại học.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo sẽ làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.